Liên quan đến vụ tàu cá cùng 8 ngư dân ở Quảng Ngãi bị tàu hải cảnh của Trung Quốc đâm chìm gần đảo Phú Lâm, quần đảo Hoàng Sa.
Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết đã trao công hàm phản đối, yêu cầu điều tra vụ việc.
Theo cơ quan chức năng, thì tàu cá QNG 90617 TS và 8 ngư dân Việt Nam đang hoạt động bình thường tại vùng biển thuộc quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Thì bị tàu hải cảnh Trung Quốc ngăn cản và đâm chìm.
Bộ Ngoại giao đã trao công hàm phản đối và yêu cầu phía Trung Quốc điều tra làm rõ.
Xử lý nghiêm đối với nhân viên công vụ và tàu hải cảnh Trung Quốc nêu trên, không để tái diễn những hành động tương tự.
Đồng thời bồi thường thỏa đáng các thiệt hại cho ngư dân Việt Nam.